Video clip ghi lại hình ảnh một hàng dài người vi phạm luật giao thông.
Nhưng khi tiến đến gần chốt cảnh sát giao thông thì cố tình xuống xe sắt bộ để lách luật qua mặt cảnh sát.
Ngay sau khi vượt qua chốt cảnh sát giao thông, những tài xế này lại lên xe đi tiếp coi như không có vi phạm xảy ra.
Tuy nhiên, các tài xế này không biết hành vi dắt xe lách luật này vẫn có thể bị xử phạt.
Bởi các cảnh sát giao thông đều được trang bị camera gắn trước ngực.
Và cả các camera ở hiện trường đã ghi lại hành vi vi phạm luật giao thông của họ từ rất xa.
Cảnh sát giao thông hoàn toàn có thể dựa vào những bằng chứng ấy để xử phạt các tài xế cố tình vi phạm luật.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản xử lý hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đối với hai xe khách chở vượt quá số người quy định khi lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn Đồng Nai.
Theo đó, khoảng 21 giờ ngày 19 tháng 1, tổ tuần tra cảnh sát giao thông kiểm tra xe ô tô khách mang biển số 51B.
Do Nguyễn Văn Nghĩa.
Sinh năm 1980, ngụ tại tỉnh Nghệ An điều khiển. Lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe 51B 26252 loại 40 chỗ ngồi.
nhưng chở 82 người, vượt 42 người so với quy định.
Lái xe không xuất trình được giấy phép lái xe và hợp đồng vận chuyển hành khách.
Cùng thời điểm này, một tổ cảnh sát giao thông phát hiện xe ô tô khách mang biển kiểm soát 74B 00482 do Hoàng Quỳnh.
sinh năm 1971, ngụ tại tỉnh Quảng Trị, điều khiển.
Xe ô tô này được phép chở 43.
Nhưng trên xe chở 77 người, vượt quy định 34 người.
Xe gắn thêm giường nằm không đúng thiết kế và chở hành lý hàng hóa vượt quá kích thước xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời buộc hạ tải đối với hai xe vi phạm, bố trí xe khác để đưa hành khách tiếp tục hành trình về quê đón Tết.